Lợi dụng tâm lý còn nước còn tát của bệnh nhân ung thư và người nhà.
Nhiều người đã quảng cáo không đúng sự thật về tác dụng của hạt nano vàng, có thể chữa được bệnh ung thư.
Ngày 12 tháng 7, tại Bệnh viện K, các bác sĩ của bệnh viện đã đưa ra những thông tin y khoa chính thức liên quan đến vấn đề này.
Thời gian qua, trên mạng xã hội Facebook có một số trang cá nhân lập ra với mục đích khuyến khích sử dụng và bán nano vàng.
Sản phẩm này được quảng cáo là có thể chữa được mọi loại bệnh ung thư và được giao bán với số tiền là từ 12 đến 14 triệu đồng mỗi chai. Hạt nano vàng này thì trước hết là chưa được khuyến cáo là sử dụng trên người. Cái thứ hai là đang nghiên cứu trên động vật chứ chưa phải trên người, mà nghiên cứu trên động vật xong một cái quy trình nghiên cứu ấy, phải nghiên cứu trên động vật xong về vấn đề tác dụng đối với khối u như thế nào, rồi khi mà tác dụng rồi nó có tác dụng thật nhưng mà.
Tính nó ra sao? Một phương pháp điều trị mà nó rất là tốt nhưng mà có thể gây chết người ngay thì chả ai đưa vào sử dụng cả.
Sau khi mà trên động vật đầy đủ những cái thông tin về đáp ứng, về vấn đề an toàn của thuốc thì mới làm trên người.
Cho đến nay, hạt nano vàng mới chỉ được ứng dụng trong lĩnh vực y học như các thiết bị chẩn đoán.
Và trong các điều trị bệnh, bao gồm cả bệnh lý ung thư.
Ngoài ra, các chuyên gia cũng cho biết hạt nano vàng sử dụng trong y học có tên là nanoparticle.
Và chỉ phát huy tác dụng tiêu diệt tế bào ung thư.
Khi kết hợp cùng một loại tia đặc biệt có bước sóng phù hợp.
Cái nano vàng nó có một cái số độc tính, đặc biệt là nó có thể gây độc đến gan, suy gan thì có thể làm cho bệnh nó nặng lên.
Hiện tại chúng tôi không có cái thông tin gì về hiệu quả điều trị bằng nano vàng trên các bệnh nhân ung thư.
Và cho đến nay thì những các cái hướng dẫn thực hành chính thống như của Mỹ, của châu Âu và cụ thể là ở Việt Nam.
Cũng chưa có cái danh mục thuốc nano vàng để hỗ trợ hay là để điều trị chính thức cho bệnh nhân ung thư.
Cho nên là.
Hiện tại chúng tôi không khuyến cáo các bệnh nhân của mình sử dụng nano vàng trong điều trị.